Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó.
Lạng Sơn giảm 2.521, Gia Lai giảm 846 và Bình Dương giảm 405.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó.
Quảng Ninh tăng 3.108, Lai Châu tăng 1.663 và Hà Nội tăng 1.300.
Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua là 74.773 ca một ngày.
về tình hình dịch bệnh covid mười chín
Tại Việt Nam, kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 3.443.485 ca nhiễm.
Đứng thứ 30 trên 225 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm trên 1 triệu dân.
Việt Nam đứng thứ 142 trên 225 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Tức bình quân cứ 1 triệu người thì có 34.859 ca nhiễm.
Đợt dịch thứ tư tính từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay.
Số ca nhiễm ghi nhận trong nước là 3.436.124 ca.
Trong đó có 2.436.134 ca đã được công bố.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này là.
Thành phố Hồ Chí Minh 534.093, Bình Dương 297.448, Hà Nội 271.950, Đồng Nai 101.236, Tây Ninh 90.
Về tình hình điều trị, số liệu do Sở Y tế các tỉnh, thành phố.
Báo cáo hàng ngày trên hệ thống quản lý COVID-19 của Cục Quản lý Khám chữa bệnh Bộ Y tế.
Số bệnh nhân khỏi bệnh.
Bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày là 27.039 ca.
Tổng số ca được điều trị khỏi là 2.438.951 ca.
Số bệnh nhân nặng đang điều trị là 3.473 ca.
Trong đó thở oxy qua mặt nạ là 2.765 ca.
Thở oxy dòng cao HFNC 316 ca.
Thở máy không xâm lấn 110 ca.
Thở máy xâm lấn 272 ca.
Số bệnh nhân tử vong.
từ mười bảy h ba mươi ngày hai mươi bảy tháng hai đến mười bảy h ba mươi ngày hai mươi bảy tháng hai

Ghi nhận 108 ca tử vong.
Tại Hà Nội 21, Đà Nẵng 10, Quảng Nam 5, Quảng Ngãi 5 ca trong 2 ngày.
Thanh Hóa 5 ca trong 2 ngày, Vĩnh Phúc 5, Bắc Giang 4, Hà Nam 4 ca trong 2 ngày.
Hòa Bình 4, Kiên Giang 4, Nam Định 4, Nghệ An 4, Quảng Ninh 4, Bình Phước 3, Phú Thọ 3, Đắk Lắc 2.
Đồng Nai 2, Hải Phòng 2, Ninh Bình 2, Thành phố Hồ Chí Minh 2, An Giang, Bà Rịa Vũng Tàu.
Bạc Liêu, Bắc Ninh, Bến Tre, Cần Thơ.
Cao Bằng, Đồng Tháp, Khánh Hòa, Phú Yên, Tây Ninh, Thái Bình và Tuyên Quang, mỗi tỉnh có một ca.
Trung bình số ca tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 92 ca.
Tổng số ca tử vong do Covid-19 tại Việt Nam tính đến nay là 40.252 ca.
Chiếm tỷ lệ 1,2% so với tổng số ca nhiễm.
Tổng số ca tử vong xếp thứ 24 trên 225 quốc gia vùng lãnh thổ.
Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 128 trên 225 quốc gia và vùng lãnh thổ trên thế giới.
So với châu Á, tổng số ca tử vong xếp thứ 6 trên 49 và xếp thứ ba trong các nước ASEAN.
Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 23 trên 49 quốc gia vùng lãnh thổ châu Á.
Và xếp thứ tư khối các nước ASEAN.
Về tình hình xét nghiệm, số lượng xét nghiệm từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay.
Đã thực hiện xét nghiệm được 33.676.523 mẫu, tương đương 79.198.980 lượt người.
Tăng 89.730 mẫu so với ngày.
Trước đó. Về tình hình tiêm chủng, trong ngày 27 tháng 2, có 203.673 liều vaccine phòng COVID-19 được tiêm.
như vậy tổng số liều vaccine đã được tiêm là một trăm chín mươi ba sáu trăm hai mươi năm chín mươi năm liều
Trong đó, số liều tiêm cho người từ 18 tuổi trở lên là 176 800.
Mũi một là 70 859 922 liều.
Mũi hai là 67 hai trăm.
Liều, mũi ba là 1 442 223 liều.
mũi bổ sung là mười ba bảy trăm mười bốn tám trăm năm mươi chín liều
Mũi nhắc lại là 23 628 334 liều.
số liều tiêm cho trẻ em từ mười hai đến mười bảy tuổi là mười sáu bảy trăm năm mươi chín sáu trăm mười bảy liều
năm mươi chín sáu trăm mười bảy liều, mũi một là 8 622 104 liều.
mũi hai là tám một trăm ba mươi bảy năm trăm mười ba liều
Thưa quý vị.
Không quá ngạc nhiên với số liệu thời gian gần đây ca mắc của Việt Nam liên tục đạt đỉnh.
Thậm chí con số tại thủ đô còn vượt hơn 11.000 ca mắc mới.
Ngày hôm nay, với con số đáng báo động này cùng với sự xuất hiện của chủng mới Omicron đang lây lan chóng mặt.
Hơn lúc nào hết, quý vị hãy thật cẩn trọng, tuân thủ quy tắc 5K và đừng nghĩ rằng Covid-19 đang chừa mình ra.
Ai cũng có khả năng mắc nếu như chủ quan và nếu như bạn đã từng có người thân nhiễm sau đó ra đi vì Covid-19.
Chúng tôi tin chắc.
Nỗi ám ảnh về cơn đại dịch này sẽ chẳng thể nào nguôi ngoai.
Trước việc sống chung với Covid-19 cùng với điều kiện bao phủ vaccine, vấn đề giáo dục đang gặp rất nhiều thách thức.
Hy vọng mỗi người dân hãy lắng nghe và cầu thị, không mất cảnh giác cũng không cực đoan để dịch bệnh được kiểm soát.
Sau hơn 2 năm phòng chống dịch Covid-19, đến nay các điều kiện, năng lực phòng chống dịch của nước ta đã có sự thay đổi một cách tích cực.
Chủ động với tỷ lệ bao phủ vaccine cao, có thuốc, kinh nghiệm và phát đồ điều trị, ý thức của người dân khá tốt.
Nên mọi hoạt động bao gồm lĩnh vực giáo dục và đào tạo đã và đang từng bước thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch bệnh.
Thực hiện chỉ đạo của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ, thời gian qua thành phố Hà Nội và các địa phương trong cả nước đã có nhiều nỗ lực.
Cố gắng để đưa học sinh trở lại trường an toàn.
Nhìn chung, việc đưa học sinh trở lại trường học trực tiếp về cơ bản được xã hội, đội ngũ nhà giáo, phụ huynh ủng hộ, đồng tình, được đánh giá là đúng lúc và kịp thời.
Điều đáng mừng là nhờ sự chuẩn bị kỹ lưỡng trên mọi phương tiện, đến nay, việc tái khởi động trường học cơ bản được thực hiện trên nguyên tắc.
Linh hoạt, tổ chức dạy học trực tiếp diễn ra liên tục, có sự chủ động trong xử lý hiệu quả ca nhiễm COVID-19 phát sinh bằng việc khoanh gọn nhất, tác động ít nhất.
Đặc biệt, với sự nỗ lực chủ động từ sớm, từ xa của các nhà trường, đội ngũ giáo viên nên cùng với dạy học trực tiếp.
Hình thức dạy học trực tuyến cho những học sinh chưa có điều kiện đi học trở lại được duy trì nghiêm túc và hiệu quả.
Sự quyết tâm mở cửa trường học an toàn hiệu quả còn được thể hiện ở tinh thần không chủ quan, không sợ hãi, không đóng cửa trường học trong mọi hoàn cảnh.
Bên cạnh đó, sự phối hợp chặt chẽ giữa nhà trường với phụ huynh trong xử lý tình huống dịch bệnh phát sinh đã tạo sự yên tâm cho học sinh đến trường học tập.
Khi các em phải học trực tuyến tại nhà.
Tái khởi động trường học sau một thời gian dài đóng cửa để phòng chống dịch bệnh là việc khó, chưa có tiền lệ.
Vì thế, quá trình triển khai thực hiện nơi này, nơi kia khó tránh khỏi những bỡ ngỡ lúng túng trong xử trí tình huống phát sinh.
Trước những vấn đề này, yêu cầu hiện nay là việc đưa học sinh trở lại trường phải đảm bảo thống nhất.
Không áp dụng cứng nhắc, máy móc giữa các địa phương có cấp độ dịch khác nhau, giữa đô thị và nông thôn, đồng thời tránh tình trạng mạnh ai nấy làm.
Đây cũng là.
Vấn đề mà người dân đang rất quan tâm khi họ vừa muốn con em được đến trường.
Nhưng cũng mong phải giảm thiểu rủi ro, đáp ứng chất lượng dạy và học.
Đồng cảm chia sẻ với những lo lắng chính đáng của phụ huynh học sinh.
Tại cuộc họp trực tuyến toàn quốc về tình hình mở cửa trường học diễn ra vào sáng 17 tháng 2 năm 2022.
Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam nhấn mạnh.
Việc mở cửa lại trường học là yêu cầu bức thiết khi trẻ ở nhà lâu sẽ kéo theo những hệ lụy khôn lường.
Không chỉ chậm chương trình học văn hóa kiến thức mà còn tác động rất lâu dài đến sự phát triển của các cháu.
Thực tế việc đi học của trẻ em luôn rất quan trọng, không chỉ khi có dịch bệnh.
Về lâu dài, việc học tập của trẻ còn liên quan đến vấn đề bảo đảm nhân lực.
Lao động trong phục hồi phát triển kinh tế xã hội.
Trên tinh thần này, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam cho rằng.
Với những nghiên cứu dự báo về sự tồn tại lâu dài của virus SARS-CoV-2.
Các giải pháp đưa trẻ trở lại trường phải mang tính dài hạn, chủ động, không mất cảnh giác.
Không cực đoan, thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch bệnh.
Rõ ràng, việc đưa học sinh trở lại trường học đã nhận được sự đồng thuận của các bên liên quan.
Song để tạo sự thống nhất của người dân, xã hội thì yếu tố chuyên môn về giáo dục y tế vẫn là quyết định.
Các ngành giáo dục y tế cần phối hợp chặt chẽ với các ngành chức năng và các địa phương.
Để tiếp tục ban hành hướng dẫn phương án phòng chống dịch thống nhất trong nhà trường.
Tại gia đình một cách chi tiết, dễ thực hiện, triển khai đến từng giáo viên, phụ huynh và các em học sinh.
Chung tay đưa trẻ em trở lại trường học an toàn không là trách nhiệm của riêng ai.
Mà cần sự vào cuộc đồng bộ, hiệu quả của toàn xã hội.
Hy vọng mỗi người dân và cộng đồng xã hội cùng góp một bàn tay, suy nghĩ tích cực hơn.
Để ít nhất dù học online hay học trực tiếp, trẻ em vẫn có cơ hội đến trường, được học tập.
Đừng cực đoan hóa vấn đề.
Cũng như đừng chủ quan trong lúc này.
Đây là điều mà người truyền lửa như Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam muốn nhấn mạnh.
Tiếp đó cũng liên quan đến việc chuyển học trực tiếp sang học trực tuyến.
Lãnh đạo Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm lưu ý các trường chủ động.
Linh hoạt chuyển đổi hình thức dạy học nhưng không được tùy tiện.
Ông Trịnh Duy Trọng, trưởng phòng chính trị tư tưởng Sở Giáo dục và Đào tạo tp Hcm lưu ý.
Trước diễn biến của dịch Covid-19 như hiện nay.
Các cơ sở giáo dục chủ động và linh hoạt điều chỉnh kế hoạch dạy và học trực tiếp.
Học trực tuyến, đảm bảo an toàn cho học sinh, phụ huynh và giáo viên.
Nếu hai ca F cùng một lớp xuất hiện trong cùng một ngày.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín nhà trường cùng y tế trường, y tế địa phương đánh giá nguy cơ.
Nếu không phức tạp thì vẫn duy trì việc dạy và học trực tiếp của lớp.
Ngược lại, nếu có yếu tố phức tạp, hai ca f có liên quan với nhau về yếu tố dịch tễ.
Số F1 trong lớp nhiều thì để hạn chế dịch bệnh lây lan, khống chế dịch một cách nhanh nhất.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch nhà trường cùng y tế phải đánh giá đưa ra quyết định phù hợp.
Trường hợp cùng một buổi mà có trên hai lớp xuất hiện f.
Thì ban chỉ đạo phòng chống dịch quận huyện phải chỉ đạo trường và y tế địa phương đánh giá tình hình.
Nếu có yếu tố phức tạp phát sinh thêm các trường hợp nghi nhiễm khác.
Thì phải đưa ra quyết định phù hợp nhằm khống chế dịch kịp thời.
Đặc biệt, các trường lưu ý không phải cứ có hai ca f trong lớp thì lớp sẽ học trực tuyến.
Hay trường có hai lớp F thì trường sẽ học trực tuyến.
Vì vậy, ban chỉ đạo phòng chống dịch của trường và của quận huyện phải nâng cao vai trò chủ động.
Các nhà trường phải phối hợp với y tế địa phương đánh giá tình huống cụ thể để đưa ra quyết định hợp lý.
Không phải cứ phát sinh tình huống là tùy tiện quyết định lớp học, trường học chuyển sang học trực tuyến.
Mà có thể là chuyển đổi hình thức dạy học từ cấp độ 1 sang cấp độ 2 hoặc cao hơn.
Trước đó, vào ngày 23 tháng 2, Ủy ban nhân dân tp Hcm ban hành hướng dẫn về kiểm soát dịch bệnh trong các cơ sở giáo dục.
Cụ thể, nếu trong một ngày, lớp học xuất hiện từ trên 2 ca F trở lên.
Thì ban chỉ đạo phòng chống dịch của cơ sở giáo dục căn cứ kết quả điều tra dịch tễ.
Để quyết định hình thức học tập tiếp theo của học sinh trong lớp.
Nếu cùng trong một ngày, trường học xuất hiện từ hai lớp có F trở lên.
Thì ban chỉ đạo phòng chống dịch cấp quận huyện căn cứ vào kết quả điều tra dịch tễ.
Để quyết định hình thức học tập trực tiếp hay học trực tuyến tiếp theo của trường.
Có thể thấy, thành phố Hồ Chí Minh mặc dù đang tiếp tục đối mặt với chủng Omicron.
Thế nhưng quan điểm nhất quán trong vấn đề giáo dục đã được đặt lên hàng đầu.
Các cơ sở giáo dục chủ động và linh hoạt điều chỉnh kế hoạch dạy học trực tiếp.
Học trực tuyến, đảm bảo an toàn cho học sinh, phụ huynh và giáo viên.
Tuy nhiên, đừng xoay như chong chóng khiến phụ huynh, giáo viên và học sinh cảm thấy tiền đình.
Trước áp lực công việc, lo kế sinh nhai, giờ lại rối não vì kế hoạch học tập của các con.
Để quý vị có cái nhìn tổng quan hơn về tình hình chống dịch tại Hà Nội 7 ngày qua.
Từ 21 đến 27 tháng 2. Hãy cùng chúng tôi theo dõi những biểu đồ này.
Để nắm bắt được xu hướng tăng giảm của dịch bệnh tại thủ đô.
Theo số liệu của Sở Y tế Hà Nội, trong tuần qua, từ ngày 21 đến ngày 27 tháng 2.
Hà Nội ghi nhận số ca mắc Covid-19 cao kỷ lục với 60.756 ca, trung bình 8.679 ca một ngày.
So với tuần liền kề trước đó, từ ngày 14 đến ngày 20 tháng 2, số ca mắc mới trong tuần đã tăng hơn gấp hai lần.
Và gần gấp 3 lần so với 2 tuần từ ngày 31 tháng 1 đến mùng 6 tháng 2 và mùng 7 đến ngày 13 tháng 2.
Không chỉ có số ca nhiễm tăng mạnh, số ca tử vong tại Hà Nội cũng đang tăng lên đáng kể.
Theo Bộ Y tế công bố, trong tuần qua, số ca tử vong ở Hà Nội là 150 ca, tăng 69 ca so với tuần 14 đến ngày 20 tháng 2, tăng 33.
Tuần mùng 7 đến ngày 13 tháng 2, tăng 56 ca so với tuần 31 tháng 1 đến ngày 6 tháng 2.
Về cấp độ dịch, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội phân cấp độ dịch như sau.
Phường xã thị trấn thuộc cấp độ 1 vùng xanh, 222 phường xã thị trấn thuộc cấp độ 2 vùng vàng.
Và 74 xã phường thị trấn thuộc cấp độ 3 vùng cam, toàn thành phố không có cấp độ 4 vùng đỏ.
So với cấp độ dịch một tuần trước đó, thành phố đã giảm 216 xã phường thị trấn vùng xanh.
Tăng thêm 142 xã phường thị trấn vùng vàng và tăng thêm 74 xã phường thị trấn vùng cam.
Đáng chú ý, Hà Nội đã cho toàn bộ học sinh từ lớp 1 tới lớp 6 ở 18 huyện thị chuyển từ học trực tiếp.
Sang học trực tuyến từ 28 tháng 2. Trước đó, học sinh từ lớp 1 đến lớp 6 ở 18 huyện thị xã ngoại thành.
Học trực tiếp từ ngày 10 tháng 2, còn ở 12 quận nội thành vẫn tiếp tục học trực tuyến.
Theo quyết định của Ủy ban Nhân dân thành phố.
Trước nhận định về tình hình F tăng rất cao ở Hà Nội, mới đây Sở Y tế Hà Nội vừa có công văn khẩn.
gửi hai mươi hai trung tâm y tế
Hai trung tâm y tế quận huyện và 5 bệnh viện Tâm thần, Thanh Nhàn, Phổi, Đống Đa, Hà Đông.
Phân bổ 401.000 viên Monupiravir 200 mg điều trị COVID-19.
Sở Y tế đề nghị Bệnh viện Đa khoa Đống Đa liên hệ với nhà cung ứng, làm thủ tục nhận thuốc.
Monupiravir 200 mg và có trách nhiệm bảo quản theo đúng điều kiện bảo quản ghi trên nhãn.
Thực hiện việc cấp phát cho các đơn vị tham gia chương trình thử nghiệm theo phân bổ của Sở Y tế.
Cơ quan này cũng đề nghị giám đốc các đơn vị theo danh sách phân bổ thuốc.
Monupiravir khẩn trương tiếp nhận thuốc, triển khai cấp phát cho F0 đủ điều kiện tham gia.
Chương trình tại cơ sở thu dung, điều trị và tại nhà, tránh việc để bệnh nhân diễn biến nặng.
Phải chuyển tầng, làm tăng áp lực lên các cơ sở y tế và cán bộ y tế.
Cập nhật ngay dữ liệu điều trị lên hệ thống đúng các quy định về quản lý.
Cấp phát sử dụng thuốc Monopiravir của Bộ Y tế.
Theo quyết định của sở, 6 trung tâm y tế các quận huyện Cầu Giấy, Đan Phượng.
Mỹ Đức, Hoài Đức, Ba Vì, Tây Hồ và Bệnh viện Tâm thần Hà Nội được phân bổ 10.000 viên.
Bệnh viện Đa khoa Thống Nhất nhận được 4 viên, Bệnh viện Đa khoa Hà Đông nhận 3 viên.
Bệnh viện Thanh Nhàn, Bệnh viện Phổi nhận mỗi nơi hơn 2.000 viên.
Số còn lại, 16 trung tâm y tế quận huyện còn lại mỗi nơi nhận 20.000 viên.
Trong những tháng gần đây, số ca Covid-19 mỗi ngày ở Hà Nội tăng rất nhanh.
Cao điểm 3 ngày gần đây, số F0 mới phát hiện mỗi ngày từ gần 10.000 lên hơn 11.000.
Theo thống kê của Bộ Y tế cập nhật sơ bộ tới ngày 27 tháng 2.
Hiện cả nước có hơn 1,05 triệu F đang điều trị, theo dõi tại nhà.
Riêng tại Hà Nội có gần 460.000 ca F, chiếm gần 46% tổng số F điều trị tại nhà trên cả nước.
10 ngày trước, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội có công điện chỉ đạo tăng cường việc cung cấp đảm bảo.
Túi thuốc gói C có thuốc kháng virus cho các bệnh nhân tại các tầng điều trị.
Đặc biệt là những người điều trị tại nhà để hạn chế người bệnh chuyển tầng điều trị.
Gói thuốc C.
Có thuốc Monopiravir, đây là thuốc kháng virus.
Theo quy định của Sở Y tế Hà Nội, F được tham gia chương trình là người có kết quả xét nghiệm.
Bằng test nhanh kháng nguyên hoặc PCR dương tính trong vòng 5 ngày, từ 18 tuổi trở lên.
Cam kết đồng ý tham gia chương trình bằng văn bản và không có các chống chỉ định dùng thuốc.
Mặc dù biết rằng 401.000 viên Monopiravir 200 mg điều trị COVID-19.
Thế nhưng, đây là việc mà Sở Y tế đang cấp phát cho từng trung tâm y tế.
Người dân cũng không vội vã đặt mua và sử dụng khi chưa được bác sĩ kê đơn.
Hãy liên hệ với đội ngũ nhân viên y tế và chăm sóc sức khỏe để được hỗ trợ.
Nếu trong tình trạng khẩn cấp, bạn hãy đến ngay cơ sở y tế gần nhất các bạn nha.
Khi một loạt ca mắc mới đang được điều trị, thì trước đây những ai từng là cựu F0 đã khỏi bệnh.
Và chính thức quay lại cuộc sống bình thường.
Tuy nhiên cực chẳng đã, người dân lại vất vả đi khai báo sau khi khỏi Covid-19.
Nhiều người phải đi làm lại giấy xác nhận vì chưa đúng quy định.
F là công nhân, viên chức, lao động sau khi khỏi bệnh phải đến cơ sở y tế lấy giấy xác nhận khỏi covid mười chín.
Và giấy nghỉ ốm hưởng bảo hiểm xã hội để làm thủ tục hưởng chế độ theo quy định.
Vì thế, những ngày qua, tại các trạm y tế xã phường luôn đông đúc F.
Tại trạm y tế xã Tân Triều, huyện Thanh Trì, Hà Nội, nhiều người dân xếp hàng.
Điền tờ khai xác nhận F, tuy nhiên một số người không được cấp giấy xác nhận vì chưa đúng quy định.
Chị L, một người dân cho biết phải quay về vì trên test không ghi tên tuổi.
Ngày test nên không được công nhận.
Khi được hỏi, nhân viên y tế ở đây cho biết, những ngày qua có nhiều F0 khỏi bệnh đến khai báo.
Hầu hết người dân đều được cấp giấy tờ theo quy định, nhưng cũng có một số trường hợp làm sai hướng dẫn.
Nhân viên y tế này thông tin, có người khai báo đã mắc Covid-19 nhưng lại chỉ mang theo ảnh chụp kit xét nghiệm nhanh.
Trong khi đó, trên kit xét nghiệm không có tên tuổi, ngày tháng test nên chúng tôi không có căn cứ để cấp giấy xác nhận F.
Bởi theo hướng dẫn, người dân phải viết tên vào kit xét nghiệm mới xác nhận được.
Nhân viên y tế này cũng cho biết, hiện trạm chỉ có 8 người, mỗi ngày quản lý gần 300 f.
Vì thế nhân viên y tế phải rất vất vả để giải quyết giấy tờ cũng như hướng dẫn cho người dân.
Tương tự, tại trạm y tế phường Hoàng Liệt, quận Hoàng Mai.
Những ngày qua đã có rất nhiều người dân tập trung xếp hàng xin giấy xác nhận F.
Tôi làm nhân viên văn phòng, công ty yêu cầu phải có giấy xác nhận F đã khỏi bệnh.
và giấy xác nhận nghỉ ốm hưởng bảo hiểm xã hội mới được hưởng chế độ.
Vì thế buộc lòng phải chờ đợi để xin giấy xác nhận của địa phương.
Anh Nguyễn Văn Cảnh, trú tại phường Hoàng Liệt chia sẻ.
Tại trạm y tế xã An Khánh, anh CK, trú tại xã An Khánh, huyện Hoài Đức, Hà Nội cho biết.
Sau khi khỏi Covid-19, anh đã đến trạm y tế xã để khai báo.
Tại đây có rất đông người đến khai báo như anh.
Anh ca cho biết, người bệnh đến khai báo để lấy giấy xác nhận tình trạng khỏi bệnh covid mười chín.
Và giấy chứng nhận nghỉ việc hưởng bảo hiểm xã hội áp dụng cho điều trị ngoại trú do trạm y tế cấp.
Anh Ca cũng cho biết việc cấp giấy xác nhận được trạm y tế thực hiện đúng quy định.
Nhưng vì số F khỏi bệnh đông nên người dân phải chờ đợi lâu.
Phải có hai giấy này thì người đi làm bảo hiểm xã hội mới được chi trả.
Cho những ngày phải nghỉ việc ở nhà cách ly điều trị bệnh COVID-19, anh ca chia sẻ.
Phó giáo sư Trần Đắc Phu, nguyên Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế cho rằng.
Việc yêu cầu những người đã có kết quả test nhanh dương tính.
Vẫn phải đến trạm y tế phường để xét nghiệm lại là việc làm không cần thiết.
Bởi hiện nay, nhân lực y tế tại phường rất ít.
Trong khi người dân cũng đã biết tự lấy mẫu, đọc mẫu theo hướng dẫn.
Do đó, cán bộ y tế cần xem xét nhanh chóng cấp các loại giấy chứng nhận cho f khỏi bệnh.
Thủ tục nào không cần thiết thì có thể bỏ qua để tiết kiệm thời gian và công sức của người dân.
Cũng như cán bộ y tế cơ sở.
Đối với việc xác nhận F khỏi bệnh, bà Trần Thị Nhị Hà, Giám đốc Sở Y tế Hà Nội cho biết.
Sở Y tế đã có hướng dẫn các địa phương cụ thể chi tiết.
Bà Hà thông tin, việc xác nhận F hay hết thời gian cách ly.
Người dân có thể tự làm test nhanh khi được nhân viên y tế giám sát trực tiếp hoặc gián tiếp.
Thực hiện online cũng được.
Bà Hà cũng cho rằng thời gian tới số ca mắc Covid 19 sẽ tiếp tục tăng cao.
Khi các hoạt động mở cửa trở lại, do đó người dân cần thực hiện nghiêm thông điệp 5K.
Đồng thời không tự ý xét nghiệm hoặc xét nghiệm tràn lan nhằm tránh lãng phí không cần thiết.
Vậy đã rõ, trước những quy định ngặt nghèo.
Các trung tâm y tế phường xã hãy tạo điều kiện tốt nhất cho nhân dân.
Hoặc tuyên truyền các quy định cụ thể rõ ràng để người dân nắm được, đừng làm khó dân lúc này.
Nếu như Hà Nội, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Chu Ngọc Anh nhận định.
Diễn biến dịch của thành phố đang phức tạp.
Lo ngại chủng Omicron có thể đã chiếm đa số bởi tốc độ lây lan dịch COVID-19 hiện rất nhanh.
Số ca mắc mới ở Hà Nội tiếp tục tăng cao và khả năng đạt đỉnh trong nửa tháng nữa.
Thì 17 địa phương chúng tôi muốn nhắc tới dưới đây có vỡ trận vì Covid-19 hay không?
Xin mời quý vị cùng chúng tôi tìm hiểu.
Trước đó, vào ngày 27 tháng 2, sau Hà Nội, Quảng Ninh cũng lần đầu vượt mốc 5.997 ca F0.
Phát hiện sau 24 giờ, tăng 3.438 ca so với ngày trước đó.
Ngoài ra, số lượng ca bệnh cũng tăng nhanh tại Lạng Sơn, Bắc Ninh.
Tăng thêm lần lượt 3.438 và 996 ca F so với ngày 26 tháng 2.
Cả nước có 17 tỉnh thành phố ghi nhận trên 2.000 f mới trong ngày.
Cụ thể, 17 tỉnh được Bộ Y tế liệt kê như sau.
Chúng tôi sẽ xếp theo thứ tự giảm dần về ca mắc mới bao gồm Quảng Ninh, Lạng Sơn, Hưng Yên.
Bắc Ninh, Nghệ An, Nam Định, Vĩnh Phúc, Phú Thọ, Sơn La, Tuyên Quang, Hòa Bình.
Lào Cai, Hải Dương, Hải Phòng, Ninh Bình, Đắk Lắc.
Số ca nhiễm tăng mạnh liên tục trong nhiều ngày, nhưng lượng bệnh nhân tử vong vẫn duy trì ở mức thấp.
Cùng với đó, Hà Nội tiếp tục lập đỉnh mới.
Đây là số lượng ca bệnh nhiều nhất từ trước đến nay ghi nhận tại địa phương này.
Theo thống kê của Bộ Y tế, trung bình số ca tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 92 ca.
Tổng số ca tử vong do Covid-19 tại Việt Nam tính đến nay là 40.144 ca.
Chiếm tỷ lệ 1,2% so với tổng số ca nhiễm.
Theo các bác sĩ đang trực tiếp điều trị cho bệnh nhân COVID-19.
Tỷ lệ tử vong do SARS-CoV-2 chỉ tập trung tại nhóm người cao tuổi mắc bệnh nền.
Phụ nữ có thai chưa tiêm hoặc tiêm chưa đủ liều vaccine.
Bộ Y tế đã chỉ đạo các địa phương tăng cường tiêm phòng covid mười chín.
Tổ chức tiêm vaccine mũi thứ ba cho người từ 18 tuổi trở lên.
Hoàn thành trong quý 1 năm 2022, tiêm mũi thứ hai cho trẻ em từ 12 đến dưới 18 tuổi.
Hoàn thành trong tháng 2 năm 2022, chuẩn bị sẵn sàng mọi điều kiện về cơ sở vật chất.
Trang thiết bị, phương tiện bảo quản, địa điểm, nhân lực.
Để tiêm chủng cho trẻ từ 5 tuổi đến dưới 12 tuổi ngay sau khi được cung ứng vaccine.
Như vậy, với 17 tỉnh thành chúng tôi nêu trên, có thể khẳng định nếu không chống dịch.
Và có các biện pháp mạnh tay, rất có thể 17 tỉnh này sẽ lãnh hậu quả không ngờ.
Đặc biệt là vỡ trận vì Covid-19 rất có thể sẽ xảy ra.
Nghiên cứu vừa công bố từ Israel cho thấy, ba liều vaccine COVID-19.
Dường như đã kích hoạt phản ứng kháng thể đến mức giới hạn.
Và nếu bạn có sức khỏe bình thường, liều thứ tư hầu như không giúp tăng cường khả năng miễn dịch đáng kể.
Tuy nhiên, đừng vì chủ quan, hãy theo dõi các tin tức trên kênh YouTube Báo.
Sức khỏe và Đời sống để cập nhật thêm những thông tin khác các bạn nhé.
Còn tại Việt Nam, mũi tiêm thứ ba ở nhóm người bị suy giảm miễn dịch.
Cũng được coi như liều bổ sung cho hai mũi tiêm trước, không được coi là mũi tăng cường.
Như nhóm dân số khỏe mạnh.
Mỹ cũng cho rằng nếu đã tiêm vaccine COVID-19 đủ mũi, không nên quá lo lắng.
Khi thấy số lượng kháng thể giảm dần theo thời gian.
Bởi lẽ tuy chúng giảm về số lượng nhưng lại tăng về chất lượng.
Chiến đấu mạnh mẽ hơn và nhắm mục tiêu chính xác hơn vào mầm bệnh.
Mới đây, chỉ trong một thời gian ngắn, thế giới đã tìm ra các loại vaccine hiệu quả.
Có thể bảo vệ con người khỏi diễn tiến nặng khi mắc covid mười chín.
Song các nhà sản xuất và phòng thí nghiệm vẫn đang nghiên cứu và tìm kiếm mọi giải pháp.
Để có thể tạo ra một loại vaccine thế hệ mới, vừa có thể bảo vệ con người khỏi nguy cơ bệnh nặng.
Vừa tạo ra hàng rào bảo vệ hiệu quả hơn đối với sự lây nhiễm của các biến thể.
Cũng như đối phó với sự suy giảm dần khả năng miễn dịch của vaccine.
Tháng 1 vừa qua, Pfizer BioNTech thông báo đang nghiên cứu.
Phát triển một loại vaccine nhắm mục tiêu cụ thể vào biến thể Omicron của virus SARS-CoV-2.
Loại vaccine được tạo ra theo công nghệ mRNA giúp dễ dàng điều chỉnh thích hợp kháng nguyên.
Tín hiệu sẽ kích hoạt hệ thống miễn dịch.
Giới chức hãng dược phẩm BioNTech sẽ được gửi cho các cơ quan chức năng đánh giá.
Vào cuối tháng 3 tới để được cấp phép vào tháng 5.
Tuy vậy, bà Marie Polikeni, giám đốc nghiên cứu tại Viện Nghiên cứu Sức khỏe và Y tế Quốc gia Pháp.
Kiêm Chủ tịch Ủy ban vaccine COVID-19 tỏ ra hoài nghi về giải pháp này.
Bởi chưa ai có thể chắc chắn về biến thể tiếp theo của virus SARS-CoV-2.
Vì chưa thể đoán được các biến thể tương lai nên nhà sản xuất đang phát triển các loại vaccine đơn trị khác nhau.
Mỗi loại tập trung vào một trong những biến thể nổi trội đã biết của SARS-CoV-2.
Trong đó có Alpha, Beta, Delta và Omicron.
Nhìn chung, các nhà sản xuất đều đang nhằm mục tiêu tạo ra vaccine có thể tấn công thẳng vào thành phần.
Mà giới khoa học gọi là trái tim của virus, là nucleocapsid.
Bao gồm.
Vật chất di truyền RNA của virus và protein N, được bảo vệ bởi lớp vỏ protein S bên ngoài.
Thay vì nhắm mục tiêu vào các protein gai như trước.
Tại Pháp, công ty công nghệ sinh học Osivax có trụ sở tại Lyon đã dựa trên kinh nghiệm nghiên cứu về bệnh cúm.
Để phát triển một loại vaccine dựa trên các protein tái tổ hợp nhắm vào thành phần nói trên.
Đại diện Oceanas cho biết.
Các thử nghiệm tiền lâm sàng rất đáng khích lệ.
Phản ứng T phổ rộng mà chúng tôi tạo ra giúp chúng tôi có thể nhắm.
Đến các biến thể khác nhau hiện nay và các biến thể có nhiều khả năng xuất hiện trong tương lai.
Ngoài việc phát triển vaccine đường tiêm.
Các nhà nghiên cứu còn hướng tới việc tìm ra loại vaccine ngừa COVID-19 dưới dạng xịt qua đường mũi.
Hệ hô hấp trên, cổ họng và đặc biệt là mũi là cửa ngõ để virus SARS-CoV-2 xâm nhập vào cơ thể.
Giáo sư miễn dịch học tại Bệnh viện Đại học Saint Etienne.
Và là thành viên của Ủy ban vaccine COVID-19 của Pháp.
Ông Stefan Pohl cho rằng, về mặt lý thuyết, để ngăn ngừa nhiễm khuẩn.
Cần tạo ra kháng thể trong màng nhầy của mũi và họng.
Do đó, vaccine dạng xịt mũi đang trở thành một hướng nghiên cứu mới.
Hiện có khoảng 20 thử nghiệm lâm sàng đã được bắt đầu trên thế giới.
Ở Pháp, một số nhóm đang đi theo hướng này đã hoàn thành các thử nghiệm lâm sàng mà họ cho là rất hứa hẹn.
Thưa quý vị, nhìn vào việc thế giới đang xáo xiết chạy đua để tìm kiếm vaccine đặc trị ngừa COVID-19 thế hệ mới.
Có thể thấy, khoa học và con người sẽ không đầu hàng trước SARS-CoV-2.
Và dù ở Việt Nam, ca mắc có leo thang lên.
Đến 90, thậm chí 100.000 ca mỗi ngày thì chúng ta cũng không được phép hoảng sợ.
Hãy bình tĩnh cùng chính phủ, Bộ Y tế quyết tâm đẩy lùi dịch bệnh.
Chúng tôi sẽ cập nhật những tin tức mới nhất về biến thể này từ quý vị trong những bản tin COVID-19 tiếp theo.
Vào các khung 17, 18 giờ 30 và 6 giờ sáng hôm sau.
Kính chúc quý vị thật nhiều sức khỏe, đặc biệt chú ý tuân thủ quy định 5K và theo dõi thông tin mới nhất từ Bộ Y tế.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị ở những bản tin tiếp theo.